hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Biotech International Limited của Ấn Độ. Bộ Y tế quy định các điều kiện đi kèm việc phê duyệt Covaxin cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19. Tính đến thời điểm này thì Việt Nam đã có 9 loại vaccine phòng COVID-19 được phê duyệt có điều kiện cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch.
Theo kế hoạch thì từ quý 1 năm 2021 và quý 1 năm 2022 thì Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ đủ 12 đến 17 tuổi.
Bao gồm trẻ đi học tại các trường đóng trên địa bàn thành phố và trẻ không đi học sinh sống tại Hà Nội có chỉ định sử dụng vaccine của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Hà Nội dự kiến có 791.921 trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine COVID-19, trong đó 519.547 trẻ từ 12 đến dưới 16 tuổi và 272.374 trẻ từ 16 đến dưới 18 tuổi.
Việc triển khai tiêm cho trẻ được tiến hành ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Hôm nay, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 24 bị can về các tội danh đánh bạc và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, làm rõ số tiền đánh bạc hơn 1.500 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc qua mạng tại Nghệ An là đối tượng Nguyễn Trọng Linh, sinh năm 1990, trú tại huyện Nam Đàn.
Còn Nguyễn Quốc Sơn sinh năm 1985, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế là đối tượng cầm đầu điều hành toàn bộ đường dây đánh bạc lớn này.
Quá trình bắt giữ, cơ quan công an thu giữ hai xe ô tô, ba máy tính, 5 máy tính bảng, 37 điện thoại di động, 7 thẻ ATM và 5 tỷ 368 triệu đồng tiền mặt.
Phong tỏa đối với 9 tài khoản ngân hàng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bước đầu xác định tổng tăng số trong đường dây tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá từ tháng 5 năm 2021 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021 là hơn một.

Cũng tại tỉnh Nghệ An, mới đây Công an huyện Quế Phong phối hợp với tổ tuần tra kiểm soát phòng chống ma túy Công an tỉnh và đồn biên phòng Hạnh Dịch vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép 6 bánh heroin.
Theo đó, khi Lô Văn Miền sinh năm 1984 đang vận chuyển ma túy thì bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ tại chỗ.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bánh heroin có khối lượng hơn 2,1 kg.
Tại cơ quan công an, Miền khai nhận là được thuê mang số ma túy nói trên ra Hà Nội.
Còn tại tỉnh Bình Định.
Công an thị xã Hoài Nhơn vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với 4 đối tượng về các hành vi cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Các đối tượng gồm Nguyễn Thanh Sang sinh năm 1993, Nguyễn Văn Thành sinh năm 1989, cùng trú tại tỉnh Bình Phước.
Ngô Vinh sinh năm 1992 trú tại tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Văn Dương sinh năm 1992 trú tại tỉnh Tây Ninh.
Đã thực hiện một số vụ cướp giật dây chuyền vàng của những người đi trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận thị xã Hoài Nhơn.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều vụ cướp và cướp giật tài sản tại tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.